Các nhà chức trách của Mỹ xác nhận ba người đã thiệt mạng và hung thủ bị tiêu diệt tại chỗ trong một vụ án mạng tại thành phố thuộc vùng Space Coast, bang Florida.
Ngoài ra, thì hung thủ còn gây thương tích cho hai cảnh sát trong vụ tấn công bằng súng tại bữa tiệc sinh nhật ở chính gia đình của đối tượng này.
Theo thông tin từ cảnh sát, hung thủ là Brandon Capas, 24 tuổi, đã tranh cãi với cảnh sát Vịnh Palm và nổ súng khiến hai cảnh sát bị thương tại bữa tiệc sinh nhật ở nhà của đối tượng.
Khi lực lượng chức năng đã điều động nhân lực tới ứng phó, Kapas đã nổ súng khiến ông nội của đối tượng này thiệt mạng. Ngay sau đó, cảnh sát đã bắn hạ hung thủ.
Trong cuộc họp báo vào ngày 29 tháng 1, cảnh sát cho biết lần theo lịch trình di chuyển của Kapas, họ đã phát hiện thi thể của một linh mục đã nghỉ hưu và em gái tại nhà riêng của đối tượng.
Ngoài ra, khám xét xe của đối tượng, cảnh sát phát hiện một số lượng lớn vũ khí, trong đó có rất nhiều súng trường và súng ngắn.
Một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra vào ngày hôm qua tại thủ đô New Delhi của Ấn Độ, thiêu rụi hơn 400 phương tiện cá nhân được cất giữ trong nhà kho của lực lượng cảnh sát.
Lửa bùng lên tại một nhà kho của đồn cảnh sát Wazirabad ở phía bắc thủ đô New Delhi.
Các xe bị thiêu dụi trong vụ cháy đều là do cảnh sát địa phương tịch thu vì vi phạm giao thông hoặc có liên quan đến tai nạn giao thông.
Lực lượng cứu hỏa đã phải mất 2 giờ mới dập tắt được đám cháy và hiện chưa rõ nguyên nhân của vụ việc. Còn tại Thổ Nhĩ Kỳ, các lực lượng an ninh của nước
Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết Moscow và Minsk sẽ thống nhất về cách giải quyết các vấn đề toàn cầu và khu vực.
Cũng như hỗ trợ lẫn nhau trong bối cảnh áp lực từ bên ngoài hiện nay.
Tổng thống Putin cho biết điều quan trọng là trong bối cảnh áp lực từ bên ngoài chưa từng có.
Nga và Belarus hợp tác chặt chẽ trên trường quốc tế, hỗ trợ lẫn nhau một cách thực chất.
Cách tiếp cận của hai nước đối với các vấn đề toàn cầu và khu vực giống nhau hoặc rất tương đồng.
Theo Tổng thống Nga, kế hoạch phối hợp chính sách đối ngoại của nhà nước liên minh trong giai đoạn đến năm hai nghìn.
Đã được soạn thảo từ trước cuộc họp sẽ khuyến khích phát triển sự phối hợp chặt chẽ hơn giữa Nga và Belarus trong các vấn đề quốc tế.
Tổng thống Nga nhấn mạnh hai nước sẽ hợp tác để hình thành nên một trật tự thế giới thực sự đa cực.
Dân chủ và công bằng, an ninh bình đẳng và không thể chia cắt.
Theo Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA, sản lượng điện hạt nhân toàn cầu dự kiến sẽ đạt mức cao nhất mọi thời đại vào năm 2000.
Dự báo trên được đưa ra trong bối cảnh ngày càng nhiều quốc gia chuyển sang sử dụng công nghệ sản xuất điện hạt nhân như một phần trong kế hoạch giảm phát thải.
IEA dự báo là sản xuất điện hạt nhân đang trong giai đoạn phục hồi và dự kiến sẽ tăng trung bình gần 3% mỗi năm cho đến năm 2026.
Sự tăng trưởng này sẽ được thúc đẩy chủ yếu bởi những nhà máy mới ở Trung Quốc và Ấn Độ.
Tại châu Âu, Pháp dự kiến sẽ tăng sản lượng sau khi hoàn tất việc bảo trì các cơ sở điện hạt nhân.
Trong khi Anh, Thụy Điển và Thụy Sĩ đang trên đà tăng cường sản xuất điện hạt nhân trong nước bằng cách kéo dài thời gian hoạt động của các nhà máy hiện có và xây dựng những nhà máy mới.
Nhật Bản cũng chuẩn bị tái khởi động một số nhà máy điện hạt nhân của nước này.
Theo IEA, việc tăng công suất năng lượng tái tạo và thời kỳ phục hồi điện hạt nhân toàn cầu sẽ cung cấp nhiều nguồn năng lượng phát thải thấp hơn.